Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng chú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã dùng rựa chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu.
Thì giữa Hào với Thi Đức Long có xảy ra va chạm.
Sau đó giữa hai bên cãi vã và Long đã đấm vào mặt Hào.
Sau khi hỏi và biết chuyện, Bảo liền bảo cha mình chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu, Bảo cầm rựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long, gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.